Hội nghị trực tuyến tổng kết phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa giai đoạn.
Vừa diễn ra sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc dự và phát biểu chỉ đạo.
Hội nghị, cùng dự có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa thời gian qua luôn nhận được sự quan tâm.
Lãnh đạo, chỉ đạo sâu sát của Đảng, Chính phủ, của các cấp, các ngành, tổ chức đoàn thể địa phương.
Cùng các tầng lớp nhân dân. Phong trào đã diễn ra sôi nổi, liên tục, rộng khắp, gắn liền với việc.
Học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh. Các phong trào thi đua yêu nước đã.
Trở thành động lực mạnh mẽ xây dựng những cá nhân, tập thể, gia đình, làng xóm.
Phấn đấu theo tiêu chuẩn mới của người Việt Nam xã hội chủ nghĩa, phát huy truyền thống tốt đẹp của.
Dân tộc, tạo dựng diện mạo văn hóa mới trong xây dựng và phát triển đất nước. 18 năm thực hiện.
Phong trào đã có nhiều mô hình tiêu biểu, nhiều cách.
Làm hiệu quả được phổ biến, nghiên cứu, học tập và nhân rộng. Nhiều cá nhân.
Tập thể đã có thành tích xuất sắc được Đảng, Nhà nước, Chính phủ khen thưởng, động viên kịp thời.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đã đạt được, phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống.
Văn hóa vẫn còn bộc lộ một số hạn chế yếu kém cần khắc phục. Một số cấp ủy và chính quyền.
Địa phương chưa nhận thức được sâu sắc, toàn diện, nhất là gắn phong trào với phát triển.
Kinh tế xã hội của địa phương và đất nước. Công tác phối hợp giữa các cơ quan thành viên.
Ban chỉ đạo trung ương và địa phương chưa chặt chẽ, thường xuyên. Tại hội nghị, Thủ tướng đã nghe.
Báo cáo và thảo luận nhằm nâng cao hiệu lực, hiệu quả, tìm giải pháp để huy động nguồn lực nhằm.
Bảo đảm kinh phí hoạt động thường xuyên của Ban chỉ đạo phong trào ở các cấp, tổ chức tốt các.
Hoạt động tuyên truyền, giáo dục, nâng cao nhận thức của người dân về văn hóa.